Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành chỉ thị số 08 CTTTG ngày 13 tháng 3 năm 2018.
Về việc tăng cường thực hiện các biện pháp nhằm rút ngắn thời gian cấp sổ đỏ.
Giấy phép xây dựng và các thủ tục có liên quan.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành địa phương chỉ đạo thực hiện.
Có hiệu quả các mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp tại nghị quyết số 19.
Để rút ngắn thời gian thực hiện thủ tục cấp phép xây dựng đạt trung bình của nhóm nước ASEAN 4.
Cụ thể, rút ngắn thời gian cấp phép xây dựng từ 166 ngày xuống còn tối đa không quá 120 ngày.
Giảm thời gian thực hiện thủ tục duyệt phòng cháy chữa cháy 10 ngày.
Giảm thời gian thực hiện kết nối cấp điện, cấp thoát nước 7 ngày.
Và giảm thời gian đăng ký tài sản sau hoàn công là 10 ngày.
Rút ngắn thời gian giải quyết thủ tục đăng ký đất đai, tài sản gắn liền với đất.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, quyền sở hữu nhà ở và tài sản gắn liền với đất từ ngày.
Từ 30 ngày theo đánh giá của Ngân hàng Thế giới năm 2000.
Còn tối đa 20 ngày, giảm 10 ngày.